Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với các cơ quan chức năng.
Làm rõ việc một hộ gia đình nuôi nhốt 127 cá thể rùa.
Tại hộ gia đình nhà ông Hoàng Minh Triển ở số 88 đường Phạm Văn Đồng, phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột, cơ quan chức năng phát hiện 127 cá thể rùa các loại đang được nuôi nhốt.
Được biết ông Triển bắt đầu nuôi rùa từ năm 2000.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Triển có xuất trình 3 bộ hồ sơ chứng minh nguồn gốc của 68 cá thể rùa.
Số rùa còn lại ông cho rằng rùa do rùa mẹ sinh sản ra.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số rùa trên.
Để xác minh chủng loại và làm rõ nguồn gốc xuất xứ.